Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Công luận cũng như là dư luận đang rất là quan tâm.
Đến vấn đề là giang hồ ảo trên mạng xã hội.
Và đây cũng chính là chủ đề mà chúng tôi sẽ cùng bàn luận với chuyên gia.
Khách mời nhà báo Trần Quang Vũ.
Kính thưa ông, chúng tôi có những hình ảnh đây ạ, xin mời ông.
Công an tỉnh Bắc Ninh thì cũng đã bắt gọi là giang hồ ảo Khá Bảnh.
Và đây cũng chính là chủ đề mà các báo đang rất là quan tâm trong những ngày gần đây.
Ông có nhìn nhận gì về hiện tượng mà chúng ta có thể tạm gọi là giang hồ ảo đang tung hoành trên mạng xã hội không?
Trước hết là đây là giang hồ ảo ở trên mạng xã hội.
Nhưng nó là giang hồ thật trong cuộc đời.
Khi mà nhìn thấy cái hình ảnh của cái cậu này.
Là cậu ấy đốt cái xe máy.
Và cậu ấy cầm ngang cái gậy ở trên vai.
Thì cái cảm giác đầu tiên của tôi ấy,
Là không phải là một người lương thiện.
Và nếu chúng ta đặt vai trò của chúng ta.
Là những người ông, những người cha.
Của những cái thành phần này.
Chúng ta sẽ rất xấu hổ với cộng đồng.
Nếu chúng ta là những người ông, người cha.
Của những người coi đây là thần tượng.
Thì hôm nay là thần tượng.
Ngày mai sẽ học theo những hành vi ấy của thần tượng.
Thì chúng ta cũng đã xấu hổ với cộng đồng.
Chúng ta đã bất an gia đình của chúng ta.
Dòng họ của chúng ta sẽ bất an trong tương lai.
Và đây chính là những vấn đề.
Mà xã hội đang phải phản ứng với nó một cách quyết liệt.
Và phải có thái độ của nó một cách rành mạch.
Để xử lý những cái trường hợp này.
Vâng, kính thưa ông, như ông vừa nói ạ.
Tôi xin mời ông nhìn lên màn hình ạ.
Khá Bảnh thì sở hữu hai kênh YouTube.
Lên đến 1,9 triệu lượt người theo dõi.
Trong khi đó thì những cái video của Khá Bảnh ấy.
Thì cũng đều lên tới con số hàng triệu lượt xem.
Cũng không chỉ có cái trường hợp Khá Bảnh đâu ạ.
Chúng ta vẫn còn có tương đối là nhiều các cái kênh YouTube.
Tương tự như Khá Bảnh.
Tức là giang hồ mạng.
Đây là một cái hiện tượng mà ngày càng phổ biến.
Trên mạng xã hội.
Và chúng ta chưa có một cái biện pháp nào.
Ngăn chặn kịp thời hết cả.
Thì đây rõ ràng là một cái mối nguy hại.
Cho cái sự phát triển của con em chúng ta phải không?
Tôi thì tôi dùng từ để gọi cái nhóm này.
Đấy là cái thần tượng lệch chuẩn.
Tại sao gọi là thần tượng lệch chuẩn?
Mỗi cái con người này ấy,
Là nó có hàng chục nghìn.
Cái fan của nó, tức là có bạn bè của nó.
Và nó có cả hàng trăm nghìn.
Và có thể đến cả 1 triệu người theo dõi hành vi.
Cái nhóm những cái kẻ giang hồ này.
Thì nó lại đang tung hoành trên mạng.
Và nó tự nhiên là suy tôn.
Cái nhóm thanh niên suy tôn nó là thần tượng.
Những cái người mà suy tôn nó là thần tượng là gì?
Có ba loại người.
Mà tôi.
Tôi nhìn ra.
Là những cái cậu thanh niên này.
Là nó sinh ra, lớn lên.
Ở một cái gia đình.
Ở một cái dòng họ.
Mà không quản lý nó được một cách chặt chẽ.
Cái đối tượng thứ hai.
Là cái đối tượng mà học hành kém cỏi.
Và cái đối tượng thứ ba là đối tượng đua đòi.
Và chúng ta nhìn thấy là.
Bản thân thần tượng đã xấu rồi.
Và những kẻ mà tôn thờ cái thần tượng này.
Cũng không phải là tốt.
Nếu chúng ta không có những hành động ngăn chặn ngay.
Không có hành động phối hợp để giáo dục ngay.
Thì một xã hội mà nó có quá nhiều cái thành phần như thế.
Thì cái nguy cơ băng hoại đạo đức của xã hội là rất cao.
Như là ông nói.
Tức là cái hiện tượng là lệch chuẩn thần tượng ấy.
Thì VOV Giao thông thì cũng đã có quan điểm như vậy.
Giới trẻ lệch chuẩn hay là thiếu hình tượng, thiếu sân chơi sạch.
Thực ra bây giờ vấn đề của nó là thế này này.
Chúng ta có thiếu hình tượng không?
Chúng ta nói là thiếu thì cũng đúng.
Nhưng chúng ta nói là không thiếu thì cũng đúng.
Nếu mà chúng ta tìm các cái hình tượng này.
Những cái người mà xuất sắc ở trong xã hội.
Trong cái lứa tuổi thanh niên.
Tôi phải nói rằng là vô cùng nhiều.
Có rất nhiều em là hoàn cảnh khó khăn, vượt nghèo.
Để bước chân vào đại học và thành thủ khoa.
Và trở thành những người sau này có ích cho xã hội.
Đấy là những cái nhân tố của chúng ta.
Và ở nhiều lĩnh vực chúng ta tìm ra được rất nhiều em giỏi.
Nhưng cái này, tôi với ông cùng là nhà báo.
Chúng ta phải nhận rằng.
Cái khuyết điểm của báo chí của chúng ta.
Phải tìm những gương người tốt việc tốt ấy.
Và nêu nó lên để trở thành các thần tượng. Xây dựng thành những cái điển hình.
Thành những cái điển hình.
Để cho tất cả mọi người học theo.
Thì chúng ta chưa làm được cái điều ấy.
Và cũng phải nói rằng là thế này này.
Cái sinh hoạt của đoàn thanh niên hiện nay.
Chưa đưa được cái số thanh niên này vào trong cái tổ chức của mình.
Sinh hoạt có hiệu quả.
Để cho nó loại bỏ được những cái mà chúng ta cảm thấy không yên tâm.
Và để nhân hình ảnh tiên tiến.
Nhân những cái hình tượng tốt lên.
Đúng như chúng ta vừa nhìn nhận.
Tức là những nhân tố tốt thì rất nhiều.
Nhưng mà chúng ta chưa xây dựng được.
Trở thành những điển hình.
Để cho giới trẻ noi theo.
Trong khi đó thì những cái nhân vật gọi là giang hồ ảo ấy.
Thì tại sao mà lại thu hút được cái.
Sự quan tâm của đông đảo.
Mọi người và đặc biệt là giới trẻ.
Thì đây, theo báo Tuổi Trẻ.
Theo chuyên gia tâm lý Trịnh Trung Hòa đấy ạ.
Thì là những cái điều mới lạ.
Những hành vi khác biệt.
Luôn có sức hấp dẫn hơn.
Đặc biệt là với những người ở độ tuổi.
Chưa phân biệt được cái tốt, cái xấu.
Ở một góc độ khác thì là.
Chuyên gia tâm lý Đinh Đoàn ấy.
Thì có nhìn nhận rằng.
Trào lưu hâm mộ hiện tượng mạng.
Cũng cho thấy khoảng trống trong đời sống văn hóa.
Tinh thần của giới trẻ.
Những người quá phụ thuộc vào mạng xã hội.
Và chuyên gia tâm lý Đinh Đoàn ạ.
Thì cũng đã nhận định rằng.
Nếu chỉ dừng lại ở việc xem và like.
Thì đã đành.
Nhưng sợ nhất là cái thói ngông cuồng.
Ngày càng nở rộ.
Và dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Như bạo lực trong trường học.
Trong gia đình.
Và như thế, văn hóa hâm mộ của giới trẻ hiện nay.
Rất đáng lo ngại.
Ông có đồng quan điểm với cả những nhận định này không ạ?
Thực ra bây giờ chúng ta phải nhìn nó ở cái chỗ như thế này này. Trước hết là tôi nói.
Rằng là thế này này, cái số thanh niên.
Mà nó đang
Đi theo cái trào lưu.
Để nó công nhận.
Các cái thần tượng lệch chuẩn.
So với lại cái tổng số thanh niên.
Hiện nay đang ở các lĩnh vực khác.
Của kinh tế, văn hóa, xã hội, tư tưởng, vân vân.
Thì cái lực lượng này.
Nó rất là ít so với cái đối tượng kia.
Cho nên chúng ta không đáng bi quan lắm.
Cái điều thứ hai là.
Các chuyên gia tâm lý mà đưa ra những ý kiến này.
Thì có những cái điều mà tôi đồng ý.
Có những điều tôi chưa đồng ý.
Cái điều quan trọng nhất.
Là chúng ta phải xây dựng được một cái chuẩn.
Đạo đức, phương pháp.
Ứng xử cho cái thanh niên mới lớn lên.
Nó làm cái gì?
Nó học hành như thế nào?
Nó thế nào?
Là chuẩn về đạo đức.
Đối với lại cha mẹ thế nào.
Đối với xã hội như thế nào.
Đối với anh em như thế nào.
Đối với lại đồng loại như thế nào.
Và nó thiếu là vì những cái sinh hoạt cộng đồng.
Ở trong lứa tuổi nó.
Nó chưa đạt được đến cái mức.
Mà giáo dục được tư tưởng của nó.
Đấy là cái lớn nhất.
Vì thế cho nên khi mà nó lớn lên.
Nó vừa lớn lên.
Nó như một tờ giấy trắng.
Thì nó tiếp thu cái đen ngay lập tức.
Cho nên nó mới ngả theo cái đấy.
Thế còn nói rằng là ở cái lứa tuổi này.
Chưa nhận thức được.
Về mặt pháp luật, về mặt tâm lý.
Người ta đã xác định rằng.
Với 16 tuổi là phải chịu trách nhiệm.
Với tất cả các hành vi của mình.
Thì cái lứa này.
Qua cái đấy rồi.
Hoàn toàn phân biệt được cái nào đúng.
Cái nào sai.
Và nó là một cái thứ a dua.
Thiếu suy nghĩ, thậm chí không suy nghĩ.
Chứ không phải là.
Nó không phân biệt đúng sai đâu.
Nên bây giờ vấn đề của nó.
Chúng ta phải nhìn nhận.
Chúng ta phải phân tích tâm lý.
Và chúng ta phải chia ra từng nhóm một.
Nhóm nguy cơ thấp.
Nhóm nguy cơ cao.
Nhóm không có nguy cơ.
Chúng ta tập trung vào giải quyết các cái nhóm.
Và phải xây dựng được một cái chuẩn.
Về đạo đức ứng xử trong mọi lĩnh vực.
Vâng, kính thưa nhà báo Trần Quang Vũ.
Như vậy thì vấn đề là giang hồ ảo.
Đang tung hoành mạng xã hội.
Là một cái điều mà rất là đáng buồn.
Và chúng ta cần phải sớm loại bỏ ngay lập tức, phải không ạ?
Và đồng thời thì chúng ta cần phải.
Xây dựng những chuẩn mực đạo đức xã hội.
Để giới trẻ khi mà lớn lên.
Thì nhìn vào đó để sống theo pháp luật.
Và theo các chuẩn mực đạo đức xã hội phải không ạ?
Xin cảm ơn nhà báo Trần Quang Vũ.
Kính thưa quý vị và các bạn, chúng tôi sẽ tiếp tục trở lại.
Với đề tài này trong những chương trình tiếp theo.
còn bây giờ xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình
Với những tin tức đáng chú ý khác.